Cũng như là nguyên nhân ban đầu của vụ cháy. Danh tính các nạn nhân trong một gia đình được xác định, chồng là ông Hồ Hồng Diệp, 39 tuổi, quê Vĩnh Long, vợ là Đoàn Thị Phi Yến, 32 tuổi, quê Bến Tre, cùng hai con nhỏ là Hồ Gia Bảo, 9 tuổi và Hồ Bảo Châu, 3 tuổi.
Ông Nguyễn Văn Đông, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết từ sáng sớm nay 26 tháng 2, lãnh đạo chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Ủy ban nhân dân phường Phú Hòa đã hỗ trợ 8 triệu đồng, còn Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một cũng đã hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Như đã thông tin, vụ hỏa hoạn xảy ra vào 0 giờ 30 phút sáng nay, ngày 26 tháng 2.
Tại một căn nhà trong hẻm trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 2, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại hiện trường, toàn bộ đồ đạc trong nhà đều bị lửa thiêu rụi, gác lửng làm bằng ván ép của căn nhà cũng bị sập hoàn toàn.
Trước đó vào khoảng gần 1 giờ sáng, người anh trai của ông Hồ Hồng Diệp ở nhà sát bên cạnh nghe thấy tiếng nổ của mái tôn và ngửi thấy mùi khét của cháy nên đã chạy ra ngoài kiểm tra.
Khi kiểm tra thì phát hiện phía trong nhà của ông Diệp đang bốc cháy dữ dội.
Lúc này, ông hô hoán người dân báo cơ quan chức năng phá cửa để cứu người.
Khi dập lửa xong, cơ quan chức năng phát hiện 4 nạn nhân bị chết cháy tại nhiều vị trí khác nhau trong căn nhà.
Theo Đại tá Nguyễn Văn Dực, Phó Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương, vụ cháy được người dân phát hiện muộn.
Khi lực lượng đến hiện trường thì đám cháy đã bùng phát rất cao, bao trùm toàn bộ căn nhà.
Lực lượng chữa cháy nhanh chóng tiếp cận dùng vòi tiếp nước để dập tắt lửa.
Khoảng 7 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, diện tích cháy không lớn nhưng gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo nhận định ban đầu, có thể vụ cháy là do chập điện.
Vâng, và ngay trong chiều nay, Văn phòng Chính phủ đã phát thông báo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về việc khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn nghiêm trọng này.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đến thăm hỏi.
Hỗ trợ kịp thời gia đình hộ dân bị thiệt hại, khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chỉ đạo các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy và yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 50 cdttg ngày 18 tháng 1 năm 2017.